Sở Du lịch Tp Hcm đã phối hợp với Hiệp hội Du lịch Tp Hcm tổ chức tổng kết hội thi.
Hướng dẫn viên du lịch giỏi tp hcm mở rộng năm 2019.
Hội thi đã thu hút gần 300 thí sinh thuộc 26 đơn vị lữ hành và 23 trường đào tạo du lịch.
Của thành phố và các tỉnh thành như Đà Nẵng, Cần Thơ, Lâm Đồng tham dự.
Hội thi chia thành 3 bảng: hướng dẫn viên du lịch quốc tế, hướng dẫn viên du lịch nội địa.
Và hướng dẫn viên du lịch triển vọng dành cho sinh viên các trường đào tạo du lịch.
Trên địa bàn tp hcm và các tỉnh lân cận.
Qua ba phòng thi, các thí sinh phải trình bày những kiến thức về thành tựu kinh tế văn hóa xã hội.
Đặc điểm địa lý, văn hóa, lịch sử của các di tích lịch sử, các đặc trưng về văn hóa tôn giáo.
Của thành phố và cả nước, và kỹ năng nghiệp vụ hướng dẫn viên du lịch, xử lý tình huống.
Giao tiếp, thuyết minh, với các phần thi thuyết minh tuyến điểm, thi đối kháng và thi kỹ năng hoạt náo.
Ban tổ chức đã trao các giải thưởng cho các thí sinh xuất sắc của hội thi với tổng giá trị gần 400 triệu đồng.